Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ đêm nay sang ngày mai, khối không khí lạnh có thể tăng cường yếu xuống khu vực Bắc Bộ.
Gây ra mưa nhỏ ở vài nơi, tập trung tại khu vực vùng núi.
Ngoài ra, do đới gió đông đến đông nam mang ẩm từ biển thổi vào đất liền.
Vì vậy đêm và sáng trời nhiều mây hơn, sương mù và sương mù nhẹ xuất hiện ở diện giải rác.
Nhiệt độ thấp nhất về ban đêm sẽ phổ biến là 16 đến 19 độ, vùng núi cao có nơi là dưới 13 độ.
Đến trưa chiều mai trời hưởng nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giao động từ 22 đến 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi sẽ cao hơn, sau đó sẽ còn tăng chậm trong những ngày tới.
Tại khu vực Trung Bộ sẽ có mưa vài nơi trong đêm nay và ngày mai.
Ở phía Bắc Trung Bộ, về đêm và sáng sớm trời rét, nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ ở diện giải rác.
Nhiệt độ sẽ giao động trong ngày phổ biến là 16 đến 25 độ.
Tại khu vực Trung Trung Bộ, chỉ riêng đêm nay và sáng mai.
Còn có mưa nhỏ rải rác. Trong ngày, nhiệt độ sẽ giao động từ 18 đến 28 độ.
Khu vực các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, ban ngày có nắng vừa phải với nhiệt độ 22 ba mươi một độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục trong thời kỳ mùa khô, duy trì thời tiết ít mưa, ngày trời nắng.
Một số nơi sẽ xuất hiện mưa rông trái mùa cục bộ vào chiều tối nhưng sẽ kết thúc nhanh.
Có khả năng xảy ra lốc xét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên sẽ là từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ là 31 đến 34.
Riêng tại miền Đông Nam Bộ, cục bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ lên trên 35 độ.
Ở trên biển, khu vực Biển Đông bao gồm cả hai vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa vài nơi, thịnh hành gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Riêng ở khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Lưu ý tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km, cần đề phòng có lốc xoáy ở trong cơn rông.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 25 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây không mưa, sáng sớm có sương mù, trưa chiều giảm mây trời nắng.
gió đông bắc đến đông cấp hai ba trời rét nhật độ từ mười bảy hai mươi bốn độ